Theo bài viết, Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến đề xuất để định hướng xã hội hóa đầu tư xây dựng cảng hàng không để trình Thủ tướng Chính phủ xem xét.
ACV vẫn được giao đầu tư 23 sân bay, các doanh nghiệp tư nhân nếu muốn đầu tư sẽ phải chiến đấu để giành suất tại ba sân bay mới.
Theo tiến sĩ Lương Hoài Nam, thành viên Hội đồng Tư vấn Du lịch, người có nhiều năm làm việc trong lĩnh vực hàng không.
Thì việc duy trì vị thế độc quyền của ACV ở 21 sân bay hiện hữu, trừ sân bay Vân Đồn và siêu dự án sân bay Long Thành không phù hợp.
Và chủ trương khuyến khích phát triển kinh tế tư nhân của nhà nước.